Xuất phát từ những việc làm nghĩa cử của công an huyện Cư Mờ Ga, tỉnh Đắk Lắk.
Những em học sinh có hoàn cảnh khó khăn đã được tạo điều kiện học tập online.
Trong lúc dịch bệnh đang có nhiều diễn biến phức tạp tại địa phương.
Lời cảm ơn được gửi gắm qua những bức thư mà em học trò gửi đến tay những cán bộ chiến sĩ.
Là nguồn động viên quý giá để nhân lên hơn nữa những hành động đẹp giúp ích cho cộng đồng. Đây là gia đình em Nguyễn Thị Hằng, học sinh lớp 9A4 trường Trung.
Học cơ sở Nguyễn Tri Phương ở xã Quảng Tiến, huyện Cư Mờ Ga. Cha của Hằng làm thợ hồ, mẹ thì đi làm thuê, nhưng do bệnh tật nên bữa được bữa mất. Gánh nặng gia đình và chi phí nuôi ba đứa con ăn học phụ thuộc vào người cha. Những năm qua, dù gia cảnh nghèo,
Học tập và đạt học sinh tiên tiến của trường. Thời gian qua, do dịch Covid-19, Hằng và hai đứa em phải học trực tuyến.
Nhưng chỉ có hai chiếc điện thoại di động.
Có điều kiện để không có máy tính để học. Chú Lê Anh Tuấn, công an huyện đã tặng máy tính cho con. Con rất là vui. Con sẽ hứa là học thật giỏi để không phụ lòng ba mẹ và các chú. Ở xã Quảng Tiến còn có em Đặng Ngọc Thiện, học sinh trường tiểu học Trần Phú.
Hoàn cảnh gia đình cũng rất khó khăn và em không có máy tính để học online.
Khi biết được những hoàn cảnh đó, Thiếu tá Lê Anh Tuấn, công an huyện Cư Mờ Ga.
Đã tự tay sửa chữa hai bộ máy tính và mang đến trao tận tay cho hai gia đình trên.
Để giúp cho các em có thiết bị học trực tuyến.
Nhờ các cô chú tặng máy tính cho em mà em đã học được giống như các bạn.
Em hứa sẽ học thật tốt để không phụ lòng các cô chú.
Ngoài việc làm trên của đồng chí Tuấn.
Thời gian qua.
Lực lượng công an huyện Cư Mờ Ga còn có những cách làm hay, thiết thực để chung tay cùng toàn xã hội.
Phòng chống dịch COVID-19 và hỗ trợ cho người dân gặp khó khăn.
Thì đây là một cái tấm gương điển hình trong cán bộ chiến sĩ công an huyện.
Ngoài ra thì đoàn viên hội viên công an huyện Cư M'gar cũng còn nhiều tấm gương khác.
Và nhiều cái hoạt động khác để mà giúp đỡ cho người dân địa phương cũng như các tỉnh bạn.
Ví dụ như các hoạt động của đoàn thanh niên, hội phụ nữ.
Vận động nông sản để ủng hộ cho các tỉnh bạn.
Qua đó là các đơn vị bạn ủng hộ cái trang thiết bị y tế cho huyện Cư Mờ Ga.
Và chúng tôi tặng lại trang thiết bị này cho lực lượng tại cơ sở để tham gia phòng chống dịch cho hiệu quả.
Với những việc làm thiết thực ý nghĩa trên.
Thời gian qua, cán bộ chiến sĩ công an huyện Cư Mờ Ga đã nhận được sự đồng tình.
Ghi nhận và nhiều lá thư cảm ơn của nhân dân.